Chủ động phối hợp với Công an tỉnh Tuyên Quang phát động phong trào học tập và làm theo tấm gương của đồng chí Hoàng trong toàn lực lượng công an nhân dân, làm tốt công tác tuyên truyền gương người tốt, việc tốt trong công an nhân dân. Đồng thời nhấn mạnh, công an các tỉnh, thành phố chủ động bố trí lực lượng, phương tiện, triển khai các biện pháp bảo đảm an toàn tuyệt đối cho nhân dân trong mùa mưa lũ, góp phần bảo đảm an ninh trật tự, vì an ninh Tổ quốc, vì cuộc sống bình yên của nhân dân. Sau gần 5 ngày nỗ lực tìm kiếm với sự tham gia tối đa về nhân lực, vật lực, phương tiện, trang thiết bị chuyên dụng, đến 2 giờ 5 phút sáng ngày 8 tháng 7, lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Điện Biên.
Cùng các lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể anh Lý A Dia, sinh năm 1997.
Trú tại bản Long Dạo, xã Sipafin, huyện Nậm Pồ, người bị nước lũ cuốn mắc kẹt.
Ở trong hầm thủy điện Sipafin vào lúc 6 giờ sáng ngày 3 tháng 7 khi đang thi công công trình tại đây.
Trước đó vào khoảng 6 giờ sáng ngày 3 tháng 7 năm 2022.
Tại xã Sipafin, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên đã xảy ra lũ quét tại khe suối bản Phi Lĩnh.
Khiến bốn công nhân đang thi công thủy điện tại đây bị nước lũ cuốn trôi.
Ngay sau đó thì công nhân và lực lượng cứu hộ tại địa phương đã cứu được 3 người, một người mắc kẹt trong hầm.
Ngay lập tức phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã phối hợp với Ủy ban nhân dân huyện Nậm Pồ.
Tăng cường hơn 200 cán bộ chiến sĩ, xe cứu nạn cứu hộ, máy bơm công suất lớn từ thành phố.
Các thiết bị chuyên dụng, đồ lặn tập trung tìm kiếm người bị nạn.
Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm qua thì Bộ Ngoại giao đã tổ chức họp báo thường kỳ.
Dưới sự chủ trì của người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng.
Hai vấn đề, hai công dân bị bắt giữ tại Tây Ban Nha và lao động Việt Nam bị cưỡng bức tại Campuchia.
Là nội dung được quan tâm nhiều nhất.
Trả lời câu hỏi của phóng viên về hai công dân Việt Nam bị cảnh sát Tây Ban Nha bắt giữ.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng.
Cho biết, Đại sứ quán Việt Nam tại Tây Ban Nha đã nhận được thông tin.
Và đang triển khai các biện pháp bảo hộ công dân. Cũng theo Đại sứ quán thì các cái cơ quan chức năng của Tây Ban Nha thì vẫn đang trong quá trình thu thập thông tin và chứng cứ phục vụ công tác điều tra vụ án. Hai công dân nói trên thì ở trong điều kiện sức khỏe bình thường và được hỗ trợ pháp lý theo đúng quy định.
Cũng liên quan đến vấn đề bảo hộ công dân, trả lời câu hỏi về tình hình công dân Việt Nam.
Bị cưỡng bức lao động tại Campuchia.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng.
Cho biết, thời gian qua, các cơ quan đại diện của Việt Nam tại Campuchia.
Đã hỗ trợ cho rất nhiều trường hợp công dân gặp khó khăn, hoạn nạn để đưa về nước.
Đại sứ quán Việt Nam tại Campuchia cũng đã có cái đường dây nóng bảo hộ công dân 24/7.
Cũng như là cái đường dây nóng của Cục Lãnh sự để tiếp nhận các cái thông tin của các nạn nhân.
Cũng như là các cái thông tin cảnh báo khác.
Đồng thời thì cũng phối hợp với các cơ quan chức năng ở trong nước.
Đặc biệt là các cơ quan báo chí để thông tin tuyên truyền, cảnh báo.
Và nâng cao cái nhận thức của người dân.
Bộ Ngoại giao và các cơ quan đại diện Việt Nam tại nước ngoài sẽ tiếp tục phối hợp.
Với các cơ quan chức năng trong và ngoài nước, các công ty quản lý và sử dụng lao động.
Tăng cường điều tra, triển khai các biện pháp bảo hộ cần thiết để kịp thời xử lý.
Các vụ việc phát sinh, từng bước đẩy lùi tình trạng này.
Vào sáng ngày 7 tháng 7 thì thêm 5 người trú tại làng Calong, xã Iao.
Và một người ở xã Ia Chía, huyện Iagrai, tỉnh Gia Lai.
Là nạn nhân trong vụ mua bán người sang Campuchia.
Lao động bất hợp pháp đã được trở về địa phương an toàn.
Lực lượng công an, biên phòng và chính quyền địa phương đã đến động viên, nắm tình hình.
Và tổ chức tuyên truyền để người dân không bị mắc mưu kẻ xấu.
Sáng ngày 7 tháng 7, tại đồn biên phòng Ia Chía, xã Ia Chía, huyện Iagrai.
Lực lượng chức năng đã tiếp nhận chị Siêu Bờ Lý, sinh năm một nghìn chín.
Trú tại làng Bía Ngó, xã Ia Chía cũng là nạn nhân.
Bị một đối tượng trên mạng xã hội lừa phỉnh bán sang Campuchia lao động bất hợp pháp.
Để được trở về, gia đình Siu Bờ Lý buộc phải chuyển số tiền trên 40 triệu đồng.
Cho đối tượng lừa đảo ở nước ngoài.
Theo lời kể của các nạn nhân, sau khi bị bán sang Campuchia.
Họ bị đưa vào làm việc tại một công ty do người Trung Quốc làm chủ.
Ép buộc phải làm các công việc như gọi điện thoại về Việt Nam.
Lừa đảo người quen trong làng, xã, tham gia đánh bài trong các sòng bạc để tăng số nợ.
Giao các chỉ tiêu đào tiền ảo bitcoin.
Nếu họ không đồng ý làm việc sẽ bị các đối tượng trói nhốt, đánh đập, đe dọa tính mạng.
Vì quá sợ hãi, các nạn nhân đã gọi điện gia đình cầu cứu.
Năm gia đình ở làng Calong, xã Iao đã vay mượn, thế chấp tài sản.
Gom góp số tiền 65 triệu đồng mỗi người, được tổng số tiền 325 triệu đồng.
Gửi cho các đối tượng bên Campuchia để chuộc người về.
Trong năm người đấy đều là thuộc diện hộ nghèo.
Mà gia đình cố gắng chuộc lại những người đấy và đi vay mượn trong làng.
Ai có mượn chắc vay lãi.
Tôi là một người.
Thôn phối hợp lực lượng công an tuyên truyền với các thanh niên trong làng.
Đừng có theo người ta như đi lừa đảo này, đi làm ăn này kia.
Chấp hành tốt an ninh trật tự trong biên giới này.
Theo thông tin từ cơ quan công an, các đối tượng trong đường dây tổ chức mua bán người.
Đang bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai bắt giữ.
Gồm Trần Quang Quyết và Phan Ngọc Đức.
Với thủ đoạn đăng tải thông tin tuyển dụng việc nhẹ lương cao trên mạng xã hội.
Quyết đã dẫn dụ lôi kéo 7 nạn nhân ở xã Iao, huyện Iagrai.
Rồi móc nối với Phan Ngọc Đức và số đối tượng ở Campuchia tổ chức vượt biên.
Cho một đối tượng ở Campuchia, thu về số tiền trên 300 triệu đồng và chia cho Quyết 128 triệu đồng.
Qua vụ việc này, chúng tôi muốn cảnh báo đến các người dân.
Khi có nhu cầu cần tuyển dụng công việc thì cần không nên là nghe tin tuyển dụng trên mạng xã hội.
Phải hỏi rõ công việc đó là gì.
Việc làm đó ở đâu, ai làm chủ, để tránh trường hợp là bị lừa gạt bán sang Campuchia.
Nhu cầu tìm việc làm của người dân là chính đáng, nhưng cần tỉnh táo trước những lời lừa phỉnh.
Dụ dỗ về việc nhẹ lương cao của các đối tượng lừa đảo trên mạng xã hội.
Để không rơi vào cảnh tiền mất tật mang là gánh nặng kinh tế đối với gia đình nghèo.